Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Nhật Bản, hôm nay đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản đã có các cuộc hội kiến với.
Ngài Ichiro Masui, Thống đốc tỉnh Osaka và ngài Imai Otaka, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Osaka.
Cùng dự có ngài Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Osaka Việt Nam.
Tại các cuộc hội kiến, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Nhật Bản nói chung.
Và giữa tỉnh Osaka với các tỉnh Việt Nam nói riêng trong thời gian qua và mong muốn Nhật Bản cũng như.
Tỉnh Osaka tiếp tục hợp tác chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa với Việt Nam. Đồng chí Phạm Minh Chính cảm.
Ơn chính quyền và nhân dân tỉnh Osaka đã luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho bà con.
Cộng đồng người Việt Nam tại tỉnh Osaka. Các nhà lãnh đạo tại tỉnh Osaka đánh giá cao quan hệ giữa
Osaka với Việt Nam trong.
Những năm qua, các nhà lãnh đạo Osaka đề nghị hai bên quan tâm thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa các lĩnh vực hợp tác này.
Osaka đang chuẩn bị mọi điều kiện để đăng cai triển lãm quốc tế các thành phố lớn trên thế giới vào năm 2025.
Mong muốn nhận được sự ủng hộ của bạn bè quốc tế, trong đó có Việt Nam.
Trong thời gian thăm và làm việc tại tỉnh Osaka, đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Ban Tổ chức Trung ương.
Còn có các cuộc làm việc với lãnh đạo Viện Châu Á Thái Bình Dương và Hội hữu nghị Nhật Việt khu vực Kansai.
Gặp mặt thân mật cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Osaka.
Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12, đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn sẽ tiếp tục thăm và làm việc tại thủ đô Tokyo.